Với mục đích truyền dạy miễn phí các làn điệu dân ca quan họ cho thanh thiếu nhi trên địa bàn huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, sau 10 năm hoạt động, câu lạc bộ dân ca quan họ Bajiko đã thu hút được hơn 2.000 thành viên nhí tham dự, tạo được sự lan tỏa và trở thành phong trào lớn của địa phương, góp phần tích cực vào việc bảo tồn và gìn giữ dân ca quan họ.
Vừa qua, câu lạc bộ Bajiko đã đưa những làn điệu dân ca quan họ Du ca đến thủ đô Hà Nội. Chương trình đã thu hút sự chú ý của du khách và trở thành không gian văn hóa độc đáo ở phố đi bộ Hà Nội.
Chương trình Du ca quan họ lần này, câu lạc bộ Bagico đã giới thiệu với du khách thủ đô Hà Nội những làn điệu dân ca quen thuộc như Khách đến chơi nhà, Lý Cây Đa, trình diễn theo lối hát có nhạc đệm do các thành viên nhí của câu lạc bộ thể hiện.
chúng tôi rất tự hào
Chúng tôi rất tự hào rằng là chắc phải có đến trên 2.000 lượt các em thiếu nhi được đào tạo hát dân ca quan họ miễn phí, và kể cả các làn điệu dân ca quan họ cổ rất là khó, các em cũng trình diễn rất là tuyệt vời.
Và có thể nói rằng là cái điều mà làm cho chúng tôi, những người sáng lập chương trình này vui nhất là lớp trẻ không hề quay lưng với văn hóa truyền thống và các em có quyền được truyền dạy lại tất cả những cái văn hóa truyền thống, đó là một phần lịch sử của quê hương.
Con rất thích hát dân ca quan họ bởi vì lúc bé bà con ru con hát quan họ.
Với lối diễn mộc mạc giản dị nhưng cũng đầy kỹ thuật, các thành viên nhí đã mang lại một không gian văn hóa vô cùng độc đáo cho khán giả thủ đô dịp cuối tuần.
Hôm nay gia đình mình cũng rất là tình cờ khi mà cuối tuần thì hai vợ chồng lên đây chơi thì lại được nghe các bạn học sinh ở Bắc Giang.
Mà các bạn lại rất là nhỏ như thế thì thực sự là mình thấy rất là đầu tiên mà thì mình thấy ngạc nhiên.
Thứ hai nữa là mình cảm giác là rất là vui và nghe cảm giác là mình cảm thấy là mình cũng có thể dễ dàng hòa nhịp được với các làn điệu của các bạn thể hiện.
Việc thành lập, duy trì và tổ chức những hành trình du ca như câu lạc bộ quan họ Bagiko là một trong những mô hình góp phần không nhỏ vào việc nuôi dưỡng tình yêu với dân ca quan họ.
Trong thế hệ trẻ, góp phần trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể dân ca quan họ.